Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2000.
Tại phiên họp, Thủ tướng đã chỉ đạo với những kết quả tích cực đã đạt được trong 9 tháng qua.
Các cấp, các ngành tuyệt đối không được chủ quan, tập trung chỉ đạo các biện pháp cụ thể.
Để chủ động khắc phục hạn chế tồn tại, yếu kém, để 3 tháng cuối năm hoàn thành toàn diện.
Vượt mức chỉ tiêu kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp đề ra, theo dõi sát tình hình diễn biến quốc tế.
Để có đối sách kịp thời.
Thủ tướng nêu rõ quan điểm chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là các địa phương.
Cần chuẩn bị mặt bằng tốt hơn nữa để thu hút các nhà đầu tư.
Ưu tiên tập trung tháo gỡ khó khăn để thúc đẩy tăng trưởng.
Trong đó có giải ngân, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ đánh giá đầy đủ tác động của chiến tranh thương mại.
Đối với đất nước và đưa ra các giải pháp kịp thời phù hợp, khai thác tốt hơn nữa.
Các FTA đã được ký kết, ổn định tỷ giá, đẩy mạnh công tác chống gian lận thương mại, gian lận xuất xứ.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính là đầu mối đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp.
Ủy ban quản lý vốn tại doanh nghiệp cần phải xử lý các vấn đề đặt ra để thúc đẩy.
Đưa tập đoàn và tổng công ty nhà nước đi vào hoạt động có nền nếp hiệu quả.
Ngân hàng nhà nước là đầu mối đẩy nhanh tái cơ cấu các tổ chức tín dụng yếu kém và xử lý nợ xấu.
Sớm có biện pháp tháo gỡ các vướng mắc khi triển khai nghị quyết 42 để báo cáo Quốc hội.